Hôm nay đó chính là dinh dưỡng hợp lý cho trẻ em.
Vậy thì đầu tiên xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Lâm.
Như thế nào thì chúng ta được gọi là một chế độ dinh dưỡng hợp lý?
Và dinh dưỡng hợp lý ở trẻ được coi như thế nào?
Trước hết thì chúng ta thấy rằng một cái chế độ dinh dưỡng hợp lý cho trẻ.
Thì phải đáp ứng được cái nhu cầu dinh dưỡng khuyến nghị cho cái nhóm tuổi của trẻ đó.
Và đảm bảo cái sự tăng trưởng của các cháu về mặt cân nặng, về mặt chiều cao và phát triển.
Về mặt tâm vận động cũng như phát triển về khía cạnh tình cảm của các cháu.
Thế thì khi mà được nuôi dưỡng đầy đủ các chất dinh dưỡng thì các cháu gọi là phải phát triển toàn diện.
Thế thì chế độ ăn của trẻ em chúng ta biết rằng về mặt cân đối thì khác với người trưởng thành.
Ví dụ nếu chúng ta tính bình quân năng lượng chất đạm.
Hay là một số vi chất dinh dưỡng trên kg cân nặng của các cháu.
Thì thường của các cháu còn có cái mức còn cao hơn người trưởng thành.
Cho nên đối với trẻ nhỏ thì chúng ta lại phải rất chú ý đến cái chế độ ăn.
Để mà đáp ứng đầy đủ các cái chất dinh dưỡng thì cháu mới có thể phát triển được.
Và đặc điểm của trẻ em nữa, chúng ta biết rằng trẻ chưa biết tự ăn.
Mà phụ thuộc hoàn toàn vào người nuôi dưỡng trẻ.
Thì vấn đề này là cái người nuôi dưỡng trẻ phải có kiến thức dinh dưỡng.
Thì mới đáp ứng được cái chế độ ăn cho trẻ.